Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân về phòng chống tiền giả, vừa qua tại huyện biên giới Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với Ngân hàng Nhà nước đã thông tin tuyên truyền về phòng chống tiền giả.
Cho cán bộ và nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Tại buổi tuyên truyền, cán bộ và nhân dân của huyện biên giới Mường Khương đã được các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Và Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Lào Cai thông tin về tiền Việt Nam, cách kiểm tra nhận biết tiền thật, tiền giả.
Một số thủ đoạn tiêu thụ tiền giả của các tội phạm, các quy định của pháp luật về phòng chống tiền giả và bảo vệ tiền Việt Nam.
Các cán bộ tuyên truyền cũng đã chủ động sử dụng tiếng của đồng bào như dân tộc Mông, Nùng ở thôn bản, tổ dân phố.
Mà cư dân đa số là người dân tộc thiểu số để đạt hiệu quả cao nhất.
Rất nhiều ý kiến tham gia của người dân đã được cán bộ tuyên truyền giải thích rõ ràng.
Qua đó người dân đã hiểu để phòng chống tiêu thụ tiền giả trên địa bàn biên giới.